Trong không khí giao hòa của tiết trời vào xuân, vạn vật thiên nhiên, các loài hoa như đua nhau khoe sắc, tiếp thêm sức sống mới cho con người.
Với quan niệm trong mỗi gia đình Việt, Tết đến xuân về phải chọn bằng được một nhành mai, một cành đào hoặc cây quất để trưng trong 3 ngày Tết.
Tuy nhiên do điều kiện thời tiết khắc nghiệt, nhiều nơi mai đào không nở đúng dịp Tết.
Nên năm nay trong những ngày Tết vừa qua, nhiều người đã tìm đến phong lan, một loài hoa được nhiều người yêu thích.
Đây là vườn lan của ông Lê Văn Điểm ở thôn An Lợi, xã Triệu Độ, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Một người có thâm niên chơi lan 12 năm.
Hiện tại vườn lan của ông có hơn 300 giỏ lan các loại, trong đó có đến 250 giỏ lan rừng, đặc biệt có một số giống lan rừng quý như nghinh xuân.
Lan hài được ông mang về từ rừng đến nay đã hơn 12 năm tuổi và cứ mỗi độ xuân về, những giò lan này lại bung nở rất thơm ngát.
Thì khi đã chơi hoa lan thì ai cũng muốn là nở quanh năm, lúc nào có hoa hết.
Nhưng mà quan trọng nhất là trong cái Tết, trong không khí Tết thì vài ba chậu hồ điệp nở hoặc là một vài chậu đen rô để nó có cái màu sắc.
Hiện nay thú chơi lan ở Quảng Trị đang trở thành một trào lưu phát triển mạnh mẽ và thu hút đông đảo thành phần người chơi.
Một câu lạc bộ Hoa Lan tỉnh Quảng Trị được thành lập từ tháng 1 năm 2017 với khoảng 150 thành viên.
Những người yêu lan phải đam mê.
Và phải sẵn sàng chia sẻ.
Rồi đến mỗi độ xuân về thì người yêu lan bắt buộc mình phải là kích hoa hoặc là làm cho ra hoa để có dịp chơi Tết.
Và những cái giò hoa mà mình chơi Tết thì thường là hoa hồ điệp và nghinh xuân là trọng tâm.
Còn số loài hoa khác như là Dendro, Cattleya và một số dòng hoàng thảo, hoàng thảo giá hạc và hoàng thảo tam bảo sắc là một điều rất thực tế.
Và khi mỗi độ xuân về thì.
Là một cái cần và đủ để cho người chơi lan và đam mê sẽ chia sẻ và kết nối.
Chơi lan đang trở thành thú chơi tao nhã sang trọng trong 3 ngày Tết.
Mùa xuân, mùa của muôn loài hoa đua nhau khoe sắc, ở đâu người ta cũng có thể bắt gặp hoa lan.
Trong sự hòa quyện của hương sắc mùa xuân, sự hiện hữu và tô điểm của các loài lan càng thêm say đắm lòng người.